Mở đầu bản tin là thông tin về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Thưa quý vị, sáng nay đúng 7 giờ 35 phút, hơn 1 triệu thí sinh bắt đầu làm bài thi môn ngữ văn.
Ở kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 trong thời gian là 120 phút.
Buổi chiều thì các thí sinh sẽ thi toán, thời gian làm bài là 90 phút.
Thí sinh sẽ dự thi trong 2 ngày 28 và 29 tháng 6 là ngày thi chính thức.
Còn ngày 30 tháng 6 là ngày thi dự phòng.
Các địa phương đã bố trí lực lượng tham gia công tác thi để đảm bảo an ninh.
An toàn giao thông, không để xảy ra tình trạng mất điện.
Thí sinh tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông phải trải qua 5 bài thi.
Gồm ba bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Một bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên gồm các môn thi thành phần vật lý.
Hóa học sinh học, một bài thi tổ hợp khoa học xã hội gồm các môn thi thành phần.
Lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Đối với thí sinh học chương trình giáo dục thường xuyên cấp trung học phổ thông.
Các môn thi thành phần gồm lịch sử, địa lý.
Trước đó vào ngày 27 tháng 6, các thí sinh có mặt để làm thủ tục dự thi tại phòng thi.
Đính chính sai sót nếu có và nghe phổ biến quy chế thi, lịch thi tốt nghiệp.
trung học phủ thông năm hai nghìn hai mươi ba
Tin tức an ninh trật tự.
Một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy trên đường đi tiêu thụ.
Thì bị công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An triệt phá.
Thu giữ hai mươi bốn.
Viên hồng phiến.
Tại km 53 quốc lộ 46A thuộc thôn Thanh Tiến, xã Võ Liệt, huyện Thanh Chương.
Công an huyện Hưng Nguyên chủ trì phối hợp với công an huyện Thanh Trương.
Bắt giữ đối tượng người Lào là Lầu Bá Lì khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 24 viên ma túy dạng hồng phiến, 5 viên đạn và một điện thoại di động.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành.
Xác minh và làm rõ.
Nhóm thanh niên có độ tuổi từ 17 đến 22 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ và quận Ngũ Hành Sơn.
Có hành vi tụ tập, diễu hành trên phố, gây dấu trật tự công cộng vào tối ngày 26 tháng 6.
Trước đó cả hai nhóm với hơn 20 thanh niên đã rủ nhau cùng điều khiển xe máy diễu hành.
Của các tuyến đường ở trung tâm thành phố nhằm mục đích giải trí.
Vào tối ngày 26 tháng 6, hai nhóm đã điều khiển xe máy qua nhiều tuyến đường.
Ở quận Ngũ Hành Sơn, Cẩm Lệ, Sơn Trà.
Khi đến đường Bạch Đằng hướng về đường 3 tháng 2 thì bị tổ tuần tra mật phục.
Của công an quận Hải Châu phát hiện truy đuổi.
Lúc này số thanh niên nói trên bắt đầu tháo chạy với tốc độ cao gây nguy hiểm cho những người đi đường.
Tại cơ quan công an, cả hai nhóm thừa nhận đã hẹn nhau và sử dụng xe máy diễu hành qua các tuyến đường.
Và có cất dấu hung khí tự tạo tại một bãi đất trống nhằm mục đích sử dụng khi có đánh nhau.
Hiện lực lượng công an đã làm rõ được 13 thanh niên và đang tiếp tục làm rõ các đối tượng có liên quan khác.
Vào khoảng 20 giờ ngày hôm qua, 27 tháng 6, một ngọn lửa đã bùng lên từ căn hộ tầng 12 của trung cư.
Nằm trên đường số 10, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Nghe báo động, hàng trăm cư dân hoảng loạn tháo chạy ra đường.
Lửa cháy lớn đã tạo thành một cột khói đen bay sang các căn hộ bên cạnh.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tp Thủ Đức đã huy động nhiều phương tiện.
Cán bộ chiến sĩ và xe thang tới hiện trường.
Khoảng 30 phút sau ngọn lửa được khống chế.
Rất may không có thương vong về người, nhưng ngọn lửa đã thiêu dụi nhiều tài sản.
Nguyên nhân hỏa hoạn đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm qua, một vụ hỏa hoạn xảy ra trên địa bàn phường 17.
Quận Bình Thạnh, tp Hcm khiến hai người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, đám cháy xảy ra trong con hẻm số 18 đường Nguyễn Cửu Vân.
Phường 17 quận Bình Thạnh, tp hcm vào khoảng 18 giờ 15 phút.
Khi phát hiện đám cháy, người dân truy hô và tiếp cận căn nhà để tìm cách ứng cứu.
Tuy nhiên thì cửa nhà bị khóa khiến lực lượng tại chỗ không thể vào bên trong tiếp cận nguồn cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Thạnh đã điều xe chữa cháy.
Cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác dập lửa và tìm người gặp nạn.
Đến 19 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Qua khám nghiệm nhanh hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện hai người trong nhà đã tử vong.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra và làm rõ.
Công an thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương cũng đang điều tra nguyên nhân một vụ nổ xảy ra tại phòng trọ ở phường Phú Chánh.
Theo đó, vào khoảng 14 h ngày 26 tháng 6, tại phòng số 12 nhà trọ Phạm Thủy thuộc khu phố Phú Bưng.
Phường Phú Chánh đã xảy ra vụ cháy nổ nghi do cục sạc dự phòng bị chập điện.
Theo những người trọ ở đây thì họ thấy cục sạc dự phòng.
Đang để sạc ngay cửa sổ của phòng trọ. Khi phát nổ, ngọn lửa bùng ra ngoài hành lang, khiến nhiều người hoảng sợ.
Rất may là thời điểm xảy ra vụ cháy nổ thì cả ba người thuê trọ ở đây đều đã đi làm nên không có thiệt hại về người hay tài sản.
Thời gian qua thì đã có nhiều vụ cháy nổ liên quan đến cục sạc dự phòng.
Do đó khi đi ra ngoài, người dân nên chú ý tắt hết các thiết bị điện.
Lưu ý không cắm sạc điện thoại hay là cục sạc dự phòng qua đêm để tránh gây nguy hiểm cho người sử dụng và cả những người xung quanh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Quang, sinh năm 1967, trú tại thành phố Hạ Long về tội chống người thi hành công vụ.
Tối ngày 22 tháng 6, khi bị tổ công tác liên ngành phát hiện việc chở khách có thu phí nhưng không có tem.
Phù hiệu kinh doanh vận tải và yêu cầu dừng phương tiện. Quang đã không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Khi bị chặn bắt, Quang tiếp tục có hành vi chống đối.
Giấu chìa khóa, giả vờ bị ngất cho đến khi xe cấp cứu đến.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, Công an thành phố Hạ Long đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Văn Quang.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Với chủ đề phòng chống ma túy quyết liệt, hiệu quả, nâng cao trách nhiệm, chủ động phối hợp vì một cộng đồng sạch ma túy.
Ở thời điểm này, Công an thành phố Đà Nẵng triển khai đồng loạt các tổ công tác kiểm tra nồng độ cồn.
Test nhanh ma túy hàng loạt tài xế xe khách, chủ yếu là xe chạy đường dài.
Cao điểm xử lý kéo dài từ ngày 22 tháng 6 đến ngày 22 tháng 7 năm 2023.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên.
Bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng mỗi ngày có hàng nghìn lượt phương tiện ra vào.
Trước khi phương tiện rời bến, đều được tổ liên ngành test nhanh nồng độ cồn và ma túy đối với tài xế.
Qua kiểm tra phát hiện một trường hợp nghi dương tính với ma túy.
Tài xế khai nhận đã sử dụng thuốc giảm đau có thành phần chứa hoạt chất codeine.
Tổ công tác yêu cầu tài xế cung cấp đủ đơn thuốc, giấy tờ có liên quan để kiểm soát, tránh bỏ lọt các trường hợp vi phạm. Cố gắng đừng bao giờ nghĩ tới cái chuyện là sử dụng bia rượu hay là chất kích thích. Cái việc này thì mình cũng hơi khó chịu vì mình không sử dụng nhưng mà mình lại bị. Nhưng mà do là mình phải dùng thuốc giảm đau nên mình cũng không ngại cái việc đó, mình không sử dụng thì mình không ngại. Đó là nguyên tắc của những cái pháp lý họ làm thì mình phải theo.
Kiểm tra 20 trường hợp tài xế điều khiển xe khách tại bến.
Lực lượng chức năng không phát hiện trường hợp vi phạm liên quan đến cồn và ma túy.
Quá trình kiểm tra diễn ra nhanh gọn, chỉ mất khoảng 10 phút một trường hợp.
Việc kiểm tra xử lý ngay tại bến xe sẽ giúp phát hiện từ sớm từ xa.
Qua đó hạn chế được rủi ro tai nạn có nguyên nhân từ cồn ma túy.
Về cái mặt mà sử dụng chất kích thích để mà sử dụng lên trên đường thì mình đã bước lên tay sớ rồi ngồi là.
Không bao giờ mình sử dụng hết. Đó là quan niệm của mình.
Sau nữa là thì mình tham gia giao thông thì cái an toàn là cái chính.
Cái an toàn ở đây là dù cái gì? Tại mình tham gia giao thông là thứ nhất là người tham gia giao thông chung với mình.
Thứ hai là hành khách ngồi chung với mình. Cái thứ ba nữa là đến mình.
Sau là đến doanh nghiệp thì mình luôn luôn bảo quản toàn bộ hết những cái gì cần thiết.
Cao điểm xử lý vi phạm liên quan đến cồn, ma túy diễn ra từ ngày 22 tháng 6 đến ngày 22 tháng 7.
Tổ liên ngành sẽ tập trung kiểm tra tại bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng.
Và các tuyến đường đầu nối vào bến xe.
Hàng tuần duy trì 4 đến 5 tổ giám sát kiểm tra liên tục.
Các trường hợp điều khiển phương tiện mà trong người có chất cấm.
Không chấp hành hiệu lệnh yêu cầu kiểm tra về ma túy.
Và các lỗi vi phạm an toàn giao thông khác đều được xử lý theo quy định.
Tác hại của ma túy đối với lái xe thì cực kỳ là nguy hiểm.
Và người điều khiển phương tiện tham gia giao thông có sử dụng nồng độ cồn, chất ma túy.
Thì nếu mà điều khiển phương tiện xe khách thì gây có hệ lụy rất lớn.
Và gây cái hậu quả là đặc biệt nghiêm trọng đối với hành khách trên xe.
Nhằm đảm bảo một tuyến chuyến xe an toàn.
Thì chúng tôi thì cương quyết kiểm tra và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trên.
Sử dụng chất cấm điều khiển phương tiện vi phạm luật giao thông.
Từ thực tế các vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Người điều khiển phương tiện cần nâng cao nhận thức.
Nói không với rượu bia, ma túy.
Công tác tuyên truyền như thế này cũng được lồng ghép triển khai trong đợt cao điểm.
Ngày hôm nay hơn 1 triệu thí sinh trên cả nước.
sẽ chính thức bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học hồ thông năm hai nghìn hai mươi ba
Thí sinh sẽ thi môn ngữ văn vào buổi sáng.
Thời gian làm bài là 120 phút.
Và thi môn toán vào buổi chiều.
Thời gian làm bài là 90 phút.
Thí sinh sẽ dự thi trong 2 ngày là ngày 28 và ngày 29 tháng 6 là ngày thi chính thức.
Còn ngày 30 tháng 6 là ngày thi dự phòng.
Trước đó trong ngày hôm qua.
Thí sinh đã đến các điểm thi làm thủ tục dự thi.
Lực lượng công an các địa phương đã chủ động triển khai tốt các mặt công tác.
Tăng cường lực lượng, phương tiện, biện pháp hỗ trợ ngành giáo dục.
Tất cả đang dốc sức vì một kỳ thi diễn ra an ninh, an toàn và đúng quy định.
Năm nay thì việc tổ chức kỳ thi cơ bản được giữ ổn định như năm 2022.
Các tỉnh thành chủ trì toàn bộ công tác tổ chức thi tại địa phương.
Trong kỳ thi này có nhiều điểm thí sinh cần lưu ý trước và trong kỳ thi.
Mỗi buổi thi thì thí sinh phải có mặt tại phòng thi đúng thời gian quy định.
Chấp hành hiệu lệnh của ban coi thi và hướng dẫn của cán bộ coi thi.
Thí sinh đến làm chậm 15 phút sau khi có hiệu lệnh tính giờ làm bài sẽ không được dự thi buổi thi đó.
Thí sinh chỉ được mang theo vào phòng thi bút viết, bút chì, compa, tẩy, thước kẻ, thước tính.
Máy tính bỏ túi không có chức năng soạn thảo văn bản.
Không có thẻ nhớ Atlas Địa lý Việt Nam đối với môn thi địa lý.
Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam với Maxim Zhukov, 41 tuổi, quốc tịch Nga.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các quyết định, lệnh đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Theo kết quả điều tra, cơ quan công an xác định Maxim Zubkov là người đã quản lý.
Điều hành 6 công ty có chung bộ máy tổ chức nhân sự, các nhân viên làm việc chung với nhau.
Và cùng thực hiện các hoạt động cho vay tín dụng tiêu dùng trái quy định.
Núp bóng hoạt động cho vay cầm đồ trên nền tảng trực tuyến tại các trang web.
Senmo.vn, thầntaioi.vn, cây đèn thần.vn.
Ngoài Maxim Zubkov, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố 22 đối tượng là giám đốc.
Một số trưởng phòng, trưởng nhóm các công ty và nhân viên trực tiếp quản lý.
Vận hành hoạt động cho vay về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các đối tượng đã cho vay với lãi suất thấp nhất cho một giao dịch là 183% một năm.
Cao nhất cho một giao dịch là 2.555% một năm, gấp từ 10 lần đến 128 lần so với lãi suất cho vay.
Cao nhất trong giao dịch dân sự theo quy định của Bộ luật Dân sự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vào ngày hôm nay cho biết đã khởi tố vụ án.
Khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Văn Quang, trú tại thành phố Hạ Long.
Tối ngày 22 tháng 6, khi bị tổ công tác liên ngành phát hiện việc chở khách có thu phí nhưng không có tem.
Phù hiệu kinh doanh vận tải, Quang đã tăng ga bỏ chạy.
Khi bị chặn bắt, Quang tiếp tục có các hành vi chống đối, giấu chìa khóa, giả vờ bị ngất cho đến khi xe cấp cứu đến.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, Công an thành phố Hạ Long đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Văn Quang.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Sổng Thị Pà và Giàng Thị Cha.
Cùng chú tại xã Triềng Khong, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, thực hiện tháng cao điểm phòng chống tội phạm về ma túy, đêm ngày 19.
Tháng 6, qua triển khai đồng bộ các biện pháp điều tra, trinh sát, công an huyện Mù Cang Chải đã phát hiện bắt quả tang Sồng Thị Pà.
Và Giàng Thị Cha đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại bản Ngã Ba Kim, xã Búng Luông, huyện Mù Cang Chải.
Quá trình bắt giữ, lực lượng công an đã thu giữ tại chỗ một bánh heroin có khối lượng 315 gram.
Viên ma túy tổng hợp với khối lượng 546 gram cùng một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, Sồng Thị Bà và Giàng Thị Cha khai nhận đã mua số ma túy trên.
Tại xã Mường Lầm, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, mang sang Yên Bái bán kiếm lời.
Nhưng chưa kịp bán đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng vẫn có diễn biến hết sức phức tạp.
Với nhiều chiêu trò và thủ đoạn tinh vi.
Nhưng thời gian qua, với sự tích cực tuyên truyền của lực lượng công an.
Các cán bộ ngân hàng và mỗi người dân đã nâng cao cảnh giác.
Từ đó nhiều vụ nạn nhân bị các đối tượng mạo danh lừa đảo.
Thế nhưng khi ra đến ngân hàng để rút tiền và chuyển khoản thì đã kịp thời được ngăn chặn.
Mới đây nhất, một vụ việc vừa được công an phường Kim Giang, công an quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Ngăn chặn kịp thời, bảo vệ được số tiền 500 triệu đồng của một người dân trên địa bàn.
Không để rơi vào tay của các đối tượng lừa đảo.
Vụ việc này thêm một lời cảnh báo, người dân cần luôn cảnh giác trước các chiêu trò.
Thủ đoạn của tội phạm công nghệ cao hiện nay.
Bà Nguyễn Thị Thái, 68 tuổi, sinh sống tại phường Kim Giang, quận Thanh Xuân.
Vào khoảng 22 h ngày 21 tháng 5, bà bất ngờ nhận được cuộc gọi từ ứng dụng Messenger.
Của người em gái đang sinh sống tại Đức.
Chỉ nói được một hai câu thì em gái nói tín hiệu bị kém và chuyển sang nhắn tin.
Người em gái nói bà ra ngân hàng rút sổ tiết kiệm 500 triệu đồng.
Để gửi cho một tài khoản có tên Nguyễn Văn Linh vì đang có việc gấp.
Không chút nghi ngờ, sáng sớm ngày hôm sau, bà Thái ra ngân hàng làm thủ tục rút sổ tiết kiệm để chuyển khoản.
Ở đầu dây kia nói.
Nghe không rõ.
Tức là mạng rất yếu.
Thì tôi nghĩ cái mặt nó cũng nhòe nhòe, tôi nghĩ là chắc là mạng yếu. Thế thì tôi bảo chưa đi ngủ.

Thế thì vậy thì chị nhắn tin đi.
Thì nó nhắn tin cho tôi là.
Cái sổ tiết kiệm của em.
Mai chị ra chị rút.
Chị gửi cho trả nợ cho em cho người tên là Nguyễn Văn Linh.
Sáng mai tôi ra rất sớm.
Tôi rút cái sổ tiết kiệm ra.
Tôi chuyển sang cái tài khoản.
Của Nguyễn Văn Linh.
Thì trong đấy ngân hàng người ta mới nói hỏi là nội dung gửi như thế nào.
Thì tôi bảo không hiểu là trả nợ như thế nào đấy.
Ngân hàng người ta nghi ngờ luôn.
Người ta bảo là như thế thì cô phải hỏi rõ.
Lúc bấy giờ tôi nghĩ ra thôi chết rồi.
Có khi là mình bị lừa.
Khi bà Thái được nhân viên ngân hàng cảnh báo về thủ đoạn lừa đảo.
Và bà cũng nhận ra dấu hiệu lừa đảo.
Nhưng số tiền 500 triệu đồng đã được chuyển khoản đi.
Ngay lập tức, bà Thái chạy sang công an phường Kim Giang trình báo.
Tiếp nhận thông tin của bị hại.
Các cán bộ chiến sĩ công an phường Kim Giang.
Khẩn trương có mặt tại ngân hàng.
Phối hợp chặt chẽ với đại diện ngân hàng.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an phường Kim Giang.
Công an quận Thanh Xuân.
Đã kịp thời phong tỏa thành công tài khoản của đối tượng lừa đảo.
Thì lúc đồng chí trực ban công an phường.
Báo cáo.
Là tôi báo cáo đồng chí là khi mà cái vụ việc.
Nó vào lúc khoảng 9 rưỡi 10 giờ sáng.
Thì lúc ý trực tiếp là.
Tôi chỉ đạo luôn là.
Cán bộ chiến sĩ chạy cùng tôi.
Sang ngân hàng Vietinbank.
Và đồng thời là báo cáo trực tiếp.
Đồng chí trưởng công an quận xin ý kiến.
Việc để phong tỏa.
Tài khoản cái số tiền 500 triệu đó.
Để thứ nhất.
Báo cáo đồng chí là mục đích chính là.
Giữ lại cái tài sản cho người dân.
Thì sau khi là phối hợp.
Với cả bên ngân hàng Vietinbank.
Thì các anh cũng đã là phong tỏa.
Cái số tiền 500 triệu.
Mà số tiền 500 triệu này.
Đã được chuyển sang hai cái tài khoản khác.
Của cũng cùng hệ thống.
Hôm ấy cũng là rất may.
Nhưng ngược lại sau đấy là đồng chí trưởng công an quận.
Cũng đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Xuống phối hợp với công an phường.
Chúng ta làm các cái thủ tục.
Cũng như là các cái công văn.
Để yêu cầu ngân hàng là phong tỏa số tiền trên.
Để giữ lại cho người dân.
Ngay sau đấy.
Vài hôm là tôi đã viết thư.

Đến.
Trưởng công an của quận.
Rồi ông giám đốc.
Công an thành phố.
Là tinh thần.
Với tinh thần trách nhiệm.
Với nghiệp vụ rất là chuyên môn.
Rất là vững chắc của mình.
Rồi với tinh thần.
Gần dân rồi.
Thương dân như thế nào như.
Như là người của.
Trong gia đình, cho nên là các đồng chí đã hết.
Hết lòng về nhân dân.
Cách rất là nhanh chóng đấy.
Trong vòng chỉ 15-20 phút.
Đã xong hết công việc tôi thấy.
Rất là giỏi.
Chỉ cần chậm trễ vài phút nữa.
Thì toàn bộ số tiền 500 triệu đồng.
Của người dân đã bị đối tượng chiếm đoạt.
Vụ việc này cho thấy tinh thần trách nhiệm.
Của lực lượng chức năng phường Kim Giang.
Công an quận Thanh Xuân đã khẩn trương vào cuộc.
Với các biện pháp nghiệp vụ bài bản.
Và một tinh thần hết lòng vì người dân.
Lá thư cảm ơn của bà Thái.
Gửi tới các đơn vị công an Hà Nội.
Chính là nguồn động viên, khích lệ.
Các cán bộ chiến sĩ tiếp tục nỗ lực.
Trên mặt trận, đảm bảo tình hình an ninh.
An toàn tại địa bàn cơ sở.